Công an quận Hồng Bàng, Hải Phòng vừa tạm giữ đối tượng Vũ Quốc Sĩ, 50 tuổi.
Trú tại quận Hồng Bàng. Đối tượng đã dùng búa đánh con trai dẫn đến nguy kịch.
Theo tài liệu của cơ quan công an, sáng sớm ngày 19 tháng 3, do mâu thuẫn từ trước.
Sĩ đã cầm một búa kim loại đến phòng ngủ của con trai là Vũ Hoàng Phúc, 22 tuổi.
Thấy Phúc đang ngủ, người bố đã cầm búa đánh mạnh vào đầu con trai.
Khiến nạn nhân chấn thương nặng ở vùng đầu.
Sau khi gây án, đối tượng đã mang tăng vật đến cơ quan công an tự thú.
Tại cơ quan công an tiến hành kiểm tra nhanh đối tượng Vũ Quốc Sĩ âm tính với ma túy.
Tuy nhiên, qua xác minh, đối tượng có tiền sử điều trị bệnh lý về thần kinh.
Hiện công an quận Hồng Bàng đang tiếp tục làm rõ vụ việc, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.